Để chào mừng hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37, vụ ASEAN Bộ Ngoại giao kết hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm tổ chức triển lãm tranh ASEAN với mùa thu Hà Nội.
Gần 30 tác phẩm hội họa của hơn 20 tác giả được trưng bày tại triển lãm, có hình thức và nội dung nghệ thuật đa dạng phong phú.
Các tác phẩm được thể hiện bằng nhiều chất liệu khác nhau như sơn mài, sơn dầu, khắc gỗ, giấy gió.
Qua từng tác phẩm, các tác giả đã khắc họa một cách sinh động vẻ đẹp của thủ đô Hà Nội về văn hóa, con người, ẩm thực và phong cảnh.
Những tác phẩm xuất sắc trong triển lãm lần này sẽ được chọn lựa để trưng bày tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.